Hưởng ứng Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12, Hội Cứu trợ Trẻ Em Khuyết tật thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình Hòa nhạc Giáng sinh, thu hút sự tham gia của đông đảo người dân và du khách.
Điểm đặc biệt của toàn chương trình hòa nhạc là sự tham gia biểu diễn của chính những học sinh khuyết tật đến từ trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, trường chuyên biệt Bình Minh, trường phổ thông cơ sở Xã Đàn, trung tâm Phúc Tuệ.
Những giai điệu, điệu múa từ truyền thống tới hiện đại của Việt Nam và thế giới bằng các thứ tiếng đã được các nghệ sĩ nhí biểu diễn hấp dẫn, thu hút sự chú ý của quan khách.
Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12 là một ngày kỷ niệm mang tính quốc tế được thúc đẩy từ Liên Hợp Quốc năm 1992.
Sự ra đời của Ngày Quốc tế Người Khuyết tật nhằm thúc đẩy sự hiểu biết về vấn đề người khuyết tật, hỗ trợ nhân phẩm, quyền và phúc lợi cho người khuyết tật trong mọi khía cạnh của đời sống. Năm
Năm 2019, Ngày Quốc tế Người Khuyết tật có chủ đề thúc đẩy sự tham gia và vai trò lãnh đạo của người khuyết tật thực hiện chương trình nghị sự 2030.